Trong việc giúp dân khắc phục hậu quả của bão lụt, đánh giá cao những việc làm của lực lượng vũ trang công an quân đội trong việc giúp nhân dân ổn định cuộc sống.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội cũng đã đi thăm dự án thủy lợi Ngàn Trươi Cẩm Trang.
Thưa quý vị và các bạn, hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, hôm nay nhiều cơ quan tổ chức trên toàn quốc đã phát động phong trào quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung ruột thịt.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, vì đồng bào ruột thịt, chia sẻ và ủng hộ người dân các địa phương khắc phục các thiệt hại, vượt qua khó khăn, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và hơn 1.500 cán bộ công nhân viên chức Bộ Ngoại giao tổ chức lễ quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Cũng trong sáng nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức lễ phát động quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả do thiên tai mưa lũ.
trong sáng nay bảo hiểm xã hội việt nam đã tổ chức lễ quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền trung khắc phục hậu